Tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao vào chiều nay, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Đoàn Khắc Việt đã trả lời nhiều câu hỏi của báo chí trong nước và quốc tế về các chính sách của Việt Nam thời kỳ hậu COVID-19. Vâng, tôi xin.
Trả lời câu hỏi của phóng viên quốc tế đề nghị cho biết Quốc hội Việt Nam đang có sớm phê chuẩn Hiệp định Tự do Thương mại Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA hay không và phê chuẩn vào thời điểm nào, phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Đoàn Khắc Việt cho biết.
phát ngôn bộ ngoại giao việt nam liên minh châu âu evfta hai mươi và phê chuẩn vào thời điểm nào
Thứ 9, Quốc hội sẽ xem xét và tiến hành phê chuẩn hai hiệp định EVFTA và EVIPA. Tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Đoàn Khắc Việt đã thông tin thêm về thời gian tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN vào tháng 6 tại Đà Nẵng, việc dự kiến mở lại đường bay và cửa khẩu biên giới hậu COVID-19. Vâng, tôi xin trả lời ba câu hỏi của phóng xin mời phóng viên Dinh cho.